Các F0 trong đợt dịch 4, khối giáo viên có các F0 được phân bổ tại quận huyện Cầu Giấy, Hà Đông, Hoài Đức, Hoàng Mai, Mê Linh, Quốc Oai, Thanh Oai và Ứng Hòa. Ổ dịch Phú Thọ vẫn chưa hết nóng khi mới đây tiếp tục ghi nhận thêm 50 ca mắc mới. Đáng chú ý, trong số mắc mới này có 3 bệnh nhân là cán bộ của Sở Giao thông Vận tải và 4 nhân viên quán karaoke. Theo CDC tỉnh Phú Thọ, trong các ca mắc COVID-19 mới có 3 cán bộ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ và 4 nhân viên quán karaoke New Ruby. 3 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ đều từng đến hát tại quán karaoke New Ruby và Khánh Linh. Chủ tịch UBND huyện Thanh Sơn đã ký quyết định xử phạt hai quán karaoke New Ruby và Khánh Linh, phố Cầu Đất, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, mỗi quán 35 triệu đồng do vi phạm và không chấp hành các quy định trong việc kinh doanh hành chính, không thực hiện quyết định áp dụng các biện pháp hạn chế tập trung đông người, sử dụng nhân viên phục vụ trong một phòng hát karaoke vượt quá số lượng quy định, hoạt động quá giờ cho phép. Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 đang có dấu hiệu phức tạp trở lại, các địa phương Đắk Nông, Thái Nguyên, Long An, Ninh Thuận đã ban hành các
Trong những ngày qua, tỉnh Đắk Nông liên tiếp ghi nhận các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Do dịch diễn biến phức tạp, nhất là tại thành phố Gia Nghĩa và huyện Đắc Minh.
Nguy cơ lây lan ra toàn tỉnh là rất lớn.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đắk Nông yêu cầu các đơn vị địa phương.
Cần nâng cao vai trò trách nhiệm, nhất là vai trò của người đứng đầu.
Cơ quan chức năng cần chủ động trong việc triển khai các biện pháp thích ứng với tình hình mới.
Nhằm đảm bảo an toàn hiệu quả trong công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Đắk Nông cũng khuyến cáo cán bộ, công chức, viên chức.
Và người lao động làm việc tại các cơ quan đơn vị không tới các nhà hàng, quán ăn, quán cà phê.
Cơ sở karaoke, massage và các dịch vụ không thiết yếu khác.
Tỉnh Đắk Nông thống nhất về việc cách ly y tế tại nhà đối với trường hợp F1.
Đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine, với những trường hợp đáp ứng các điều kiện theo quy định.
Tỉnh Đắk Nông đặc biệt quan tâm đến việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông yêu cầu cơ quan chuyên môn cần đẩy mạnh tiêm vaccine.
Nhằm hoàn thành sớm nhất kế hoạch bao phủ 100% người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi.
Những địa phương có tỷ lệ tiêm vaccine thấp như các huyện Tuy Đức, Đắc Minh, Đắk Rờ Lấp.
Thì phải tập trung nguồn lực.
Huy động đội ngũ y tế cấp cơ sở để đẩy nhanh tiến độ, ưu tiên tiêm vaccine cho công nhân lao động.
Tại các công trường xây dựng và người thu hoạch nông sản, ưu tiên bao phủ vaccine mũi hai.
Cho những địa phương có nguy cơ bùng phát dịch cao như thành phố Gia Nghĩa, huyện Đắc Minh.
Các cơ quan chức năng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng chống dịch COVID-19 cho người dân.
Phát huy vai trò mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi xóm làng là một pháo đài trong công tác phòng chống dịch.
Mới đây, tỉnh Đắk Nông ghi nhận 43 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Các ca bệnh đều liên quan đến ổ dịch là các quán karaoke, giải trí, massage có yếu tố dịch tễ phức tạp.
Tiếp xúc với nhiều người, trong đó có người già, học sinh.
Tính từ đầu dịch đến nay, Đắk Nông ghi nhận 1.065 trường hợp mắc COVID-19, có 879 bệnh nhân khỏi bệnh và xuất viện.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên vừa yêu cầu ngành y tế và các địa phương trong tỉnh.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 trong vòng hai mươi bốn.
bốn giờ đầu đối với tất cả những người đến trở về từ các vùng đang có diễn biến dịch phức tạp.
Như là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, Hà Nam, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Giang.
Phú Thọ lấy mẫu xét nghiệm tầm soát SARS cov hai ngẫu nhiên đối với người đến trở về từ các tỉnh thành phố còn lại.
Những người không phải lấy mẫu xét nghiệm được yêu cầu trong vòng 3 ngày kể từ khi vào tỉnh hạn chế có mặt ở nơi đông người.
Các khu vực công cộng như chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, bến xe.
Trường học, quán ăn, khu công nghiệp.
Thành phố Thái Nguyên ghi nhận nhiều ca mắc covid mười chín có hồ sơ dịch tễ phức tạp.
Do đó, thành phố sẽ lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 cho tất cả người dân tại 8 phường.
Trung Thành, Phú Xá, Tân Thịnh, Hương Sơn, Phan Đình Phùng, Trưng Vương, Quang Trung và Tích Lương.
Trung tâm Y tế tp Thái Nguyên chỉ đạo 32 trạm y tế xã, phường.
Chủ động xây dựng phương án thành lập trạm y tế lưu động và đảm bảo nguồn oxy để điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong tình huống xấu nhất.
Theo phương án này, mỗi xã phường trên địa bàn thành phố có thể lập một hoặc nhiều trạm y tế lưu động.
Vừa để triển khai các hoạt động phòng chống dịch COVID-19, vừa chăm sóc và điều trị.
Quản lý người mắc covid mười chín tại nhà, cụm dân cư, bệnh viện, thực hiện các dịch vụ thăm khám sức khỏe ban đầu.
Theo Sở Y tế tỉnh Thái Nguyên, từ ngày 1 tháng 11 đến nay, tỉnh ghi nhận 13 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Riêng ngày 3 tháng 11, tỉnh phát hiện thêm 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 ca cộng đồng tại thành phố Thái Nguyên, thị xã Phổ Yên và huyện Võ Nhai.
Lực lượng chức năng đã truy vết được 1.236 trường hợp F1, 1.110 trường hợp F2.
Việc xét nghiệm sàng lọc đã phát hiện một trường hợp F1 dương tính với SARS-CoV-2.
Tỉnh Thái Nguyên đang triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt thứ 13 cho người dân.
Đến thời điểm hiện tại đã có 670.427 liều vaccine được tiêm cho 537.

Tổng số người từ 18 tuổi trở lên.
Ninh Thuận thí điểm quản lý cách ly điều trị bệnh nhân COVID-19 tại nhà.
Còn tại Ninh Thuận, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã ban hành kế hoạch thực hiện thí điểm quản lý cách ly.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín f tại nhà.
Việc thực hiện thí điểm quản lý cách ly điều trị f tại nhà nhằm giúp giảm tải các cơ sở điều trị bệnh nhân.
Mắc covid mười chín để tập trung nhân lực chăm sóc cho những bệnh nhân ở mức độ nặng và rất nặng.
đồng thời tạo điều kiện cho các cơ sở điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín
mười chín có thể vừa thực hiện điều trị vừa chăm sóc sức khỏe.
Nâng cao thể trạng và hồi phục tại nhà.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận, trong giai đoạn 1, tỉnh sẽ thí điểm tại hai phường.
Thuộc thành phố Phan Giang Tháp Tràm và hai xã thuộc huyện Ninh Phước.
Việc lựa chọn đối tượng thí điểm do chính quyền địa phương lựa chọn.
Thực hiện phù hợp với các tiêu chí và điều kiện thực tế của địa phương.
Cụ thể là đối tượng thí điểm là người mắc COVID-19 được khẳng định qua xét nghiệm.
Real time RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên, không có triệu chứng lâm sàng.
Không có các dấu hiệu của bệnh lý nền, đồng thời đáp ứng thêm các tiêu chí như.
Đã tiêm đủ hai mũi hoặc một mũi vaccine phòng covid mười chín sau mười 14 ngày hoặc trẻ em trên 1 tuổi.
Người lớn dưới 50 tuổi, không có bệnh nền và không đang mang thai.
Khi tự cách ly y tế điều trị tại nhà thì người bệnh phải cam kết nghiêm túc.
Thực hiện quy định phòng chống dịch, đảm bảo điều kiện và khả năng tự chăm sóc bản thân.
Hoặc phải có người thân chăm sóc.
Bên cạnh đó, ngành y tế và chính quyền địa phương phải giám sát và theo dõi sức khỏe.
Của người bệnh tại nhà, đảm bảo về cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ cho người bệnh.
Khi có triệu chứng nặng phải chuyển lên tuyến trên cách ly điều trị.
Ngành y tế tỉnh Ninh Thuận cũng đã có các biện pháp đảm bảo các công tác điều trị.
Người bệnh covid mười chín tại nhà, thành lập tổ công tác hỗ trợ trực tiếp cho cơ sở y tế.
Các tuyến sử dụng thuốc kháng virus để điều trị cho bệnh nhân.
Phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác giám sát, kiểm tra dịch trên địa bàn.
Thực hiện thí điểm quản lý, điều trị f tại nhà và đảm bảo công tác y tế lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Theo dõi sức khỏe, điều trị cho người bệnh theo quy định.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Thuận, đến nay tỉnh đã có 1.617 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 1.097 ca đã được điều trị khỏi và 36 ca đã tử vong do có bệnh nền nhiều năm.
Hiện trong tỉnh còn 484 ca đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại các địa phương ở tỉnh Ninh Thuận liên tục tăng.
Riêng trong ngày 3 tháng 11 ghi nhận 95 ca mắc, nhiều nhất là tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm và huyện Ninh Phước.
Đây cũng là ngày mà tỉnh có số ca mắc cao nhất kể từ cuối tháng 4 đến nay.
Long An lên kế hoạch lập cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
tại tỉnh long an tuy tình hình covid mười chín
Mười chín cơ bản đã được kiểm soát nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Tỉnh có 1.542 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị, số ca mắc trung bình khoảng 80 90 ca một ngày.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sẵn sàng đáp ứng diễn biến dịch trên địa bàn trong tình hình mới.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ.
Theo đó, tỉnh bố trí phương án cơ sở thu dung điều trị COVID-19 gồm tầng 1.
Điều trị f không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Hiện có 11.550 giường, sau ngày 30 tháng 12 sẽ tăng lên 7.840 giường.
Tầng 2 điều trị F có triệu chứng suy hô hấp hoặc có yếu tố nguy cơ như phụ nữ mang thai, bệnh lý nền.
Hiện có 1.609 giường, sau ngày 30 tháng 12 sẽ là 559 giường.
Tầng ba điều trị f có triệu chứng nặng và chuyển nặng.
Hiện có 380 giường, sau ngày 30 tháng 12 sẽ là 380 giường.
Trường hợp dịch ở cấp độ 4 khi số ca mắc lớn hơn số giường hiện có.
Thì Long An sẽ kích hoạt lại các bệnh viện giã chiến trên địa bàn tỉnh.
Đã tạm ngưng hoạt động trong thời gian qua để thu dung và điều trị f.
Long An cũng triển khai đồng thời hai phương án là cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Và cách ly điều trị tại các bệnh viện, bệnh viện giã chiến.
Tỉnh ưu tiên cho phép f không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Và gia đình có đủ điều kiện được cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Các f mà gia đình không đủ điều kiện để tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thì được cách ly theo dõi và điều trị tại bệnh viện giã chiến.
Ông Nguyễn Minh Lâm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An cho biết.
Việc thiết lập cơ sở thu dung điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Là nhằm chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế.
Thuốc và nguồn nhân lực để nâng cao năng lực ứng phó thu dung.
Theo dõi, chăm sóc điều trị, hạn chế đến mức thấp nhất các trường hợp diễn biến nặng và tử vong.
Tỉnh phát huy tối đa nguồn lực của ngành y tế, nguồn lực xã hội.
Để kịp thời thiết lập đầy đủ cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Sẵn sàng triển khai công tác điều trị theo từng phương án tương ứng với từng cấp độ dịch.
Trên địa bàn tỉnh, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, các tỉnh miền Tây đã tiếp tục chạy đua.
Tiêm vaccine covid mười chín cho người dân.
Ngoài số lượng vaccine dành cho người từ 18 tuổi trở lên.
Các tỉnh miền Tây đang xin Bộ Y tế phân bổ thêm hàng trăm nghìn liều.
Để tiêm cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
4 ngày qua, các tỉnh Sóc Trăng, Vĩnh Long, Hậu Giang, Cà Mau.
Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em và học sinh mười hai mười bảy tuổi.
Trong đó Sóc Trăng đã tiêm trên 52% cho nhóm 16 đến 17 tuổi.
Trên 31.594, phấn đấu đạt 100% vào cuối tuần này.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Sóc Trăng tiếp tục thông báo.
Đến cộng đồng dân cư 10 phường về việc tiêm vaccine cho trẻ em 16 đến 17 tuổi.
Nhóm được tiêm là các em bỏ học, học nghề tại các tỉnh khác.
Nhưng có hộ khẩu tại thành phố Sóc Trăng và người trên 50 tuổi mắc bệnh nền.
Thành phố chọn 3 điểm tiêm cộng đồng cho nhóm 16 mười bảy tuổi.
Tại trường tiểu học Hùng Vương.
Tiểu học Lý Thường Kiệt và iSchool Sóc Trăng.
Các huyện trong tỉnh Sóc Trăng sẽ tiêm vaccine liều 1 cho nhóm tuổi này.
Từ ngày 6 tháng 11.
Theo bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Địa phương được Bộ Y tế phân bổ 27 đợt vaccine với 935.320 liều.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi 1 chiếm 87.
Và mũi hai là mười sáu.
Để 100% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm đủ hai mũi, Sóc Trăng cần 700 liều vaccine.
Trong vài ngày tới, tỉnh sẽ được phân bổ thêm 200.000 liều.
Nhóm tuổi này sẽ được tiêm đạt một trăm linh.
Ngành y tế tỉnh Sóc Trăng đang tập trung truy vết dập dịch.
Tại huyện Kế Sách, thành phố Sóc Trăng, huyện Trần Đề.
Tuần qua, tỷ lệ ca mắc COVID-19 cộng đồng trên 100.000 dân tỉnh Sóc Trăng là 55 trường hợp.
Cùng thời điểm, tỉnh Cà Mau bắt đầu tiêm vaccine cho 22.267 trường hợp.
64.335.
Trẻ từ 12 đến 15 tuổi, trong khi tiêm xong mũi 1 vào ngày 6.
Cà Mau tiêm mũi 2 cho các em vào ngày 25.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Dũng, giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau cho biết.
Tỉnh có 723.337 người được tiêm vaccine mũi 1, trên 87.
358 người đủ hai liều.
Theo ông Dũng, để 100% dân số đủ 18 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều.
Cà Mau cần thêm trên 800.000 liều vaccine.
Ngoài ra, địa phương cần khoảng 86.000 liều để tiêm mũi 2 cho nhóm 12 đến 17 tuổi vào cuối tháng 11. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tỉnh An Giang đã tiêm vaccine mũi 1 cho 1.273.975 người, đạt 92,88% dân số từ 18 tuổi trở lên. Tuy nhiên, số người
trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh tỉnh an giang đã tiêm vaccine mũi một cho một hai trăm bảy mươi ba chín trăm bảy mươi năm người
đạt chín mươi hai tám mươi tám dân số từ mười tám tuổi trở lên

tỉnh an giang đã được bộ y tế phân bổ mỗi ngày và tỉnh an giang đã được bộ y tế phân bổ mỗi ngày
Dịch sát khuẩn, dụng cụ đo thân nhiệt cá nhân để người bệnh tự sinh hoạt cá nhân.
Các hộ gia đình phải trang bị đầy đủ phương tiện phòng hộ cá nhân.
Để người nhà sử dụng khi bắt buộc phải tiếp xúc gần với người bệnh.
Bảo đảm việc cung cấp suất ăn riêng, nước uống và các nhu yếu phẩm khác cho người bệnh.
Không được mang đồ dùng vật dụng của người bệnh ra khỏi phòng.
Bệnh nhân F cách ly tại nhà có cam kết với chính quyền địa phương.
Không ra khỏi phòng điều trị trong suốt thời gian điều trị.
Không tiếp xúc với người trong gia đình cũng như những người khác.
Không tiếp xúc với động vật nuôi, khi có biểu hiện diễn tiến nặng phải báo ngay cho cán bộ y tế.
Trường hợp không tự đo thân nhiệt thì cán bộ y tế hoặc người chăm sóc hỗ trợ.
Sẽ đo cho người bệnh, không dùng chung các đồ dùng, vật dụng cá nhân với người khác.
Sau khi hết thời gian điều trị tối thiểu 10 ngày và có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Phải tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Và phối hợp với nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai.
Đối với người ở cùng nhà với bệnh nhân f.
Phải có cam kết với chính quyền địa phương và cùng ký cam kết với người chăm sóc.
Hỗ trợ người cách ly, không để người già, người có bệnh nền.
Cần chăm sóc y tế ở cùng nhà với người bệnh, không tiếp xúc với người điều trị.
Không đi ra khỏi nhà, thực hiện 5K và phải ghi chép đầy đủ các mốc tiếp xúc.
Trong thời gian có người bệnh điều trị tại nhà.
Nếu trường hợp người bệnh là trẻ em, cần phải chăm sóc hỗ trợ.
Thì cho phép bố trí người chăm sóc hỗ trợ cách ly cùng.
Và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch.
Không cho người khác vào nhà.
Trong suốt thời gian thực hiện điều trị, trừ người ở cùng nhà, nhân viên y tế.
Người có thẩm quyền giám sát cách ly y tế.
Khi có các triệu chứng của bệnh thì phải báo ngay cho cán bộ y tế.
Thực hiện vệ sinh khử khuẩn nhà ở hàng ngày.
Người chăm sóc hỗ trợ người điều trị thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai.
Theo hướng dẫn của cán bộ y tế để đảm bảo an toàn cho người bệnh.
Và không làm lây lan dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh cũng như các chính sách hỗ trợ, thúc đẩy phục hồi, phát triển kinh tế xã hội vượt qua đại dịch.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.